Đoàn đại biểu thành phố Hà Nội do đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố làm trưởng đoàn cũng đã đến đặt lãng hoa tưởng nhớ lãnh tụ vĩ đại.
Tại tượng đài Lenin trên đường Điện Biên Phủ, quận Ba Đình, Hà Nội.
Trước tượng đài Lenin, các đồng chí lãnh đạo thành phố Hà Nội bày tỏ lòng thành kính tưởng nhớ công lao to lớn của đồng chí.
Đối với sự nghiệp cách mạng thế giới và nguyện tuyệt đối trung thành với chủ nghĩa Mark Lenin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh, đoàn kết một lòng, kiên định thực hiện lý tưởng và con đường cách mạng vô sản.
Xây dựng thủ đô đất nước ngày càng giàu đẹp, văn minh, hiện đại, góp phần vào sự nghiệp cách mạng vô sản thế giới.